Cách đây một năm, chủ đầu tư là công ty cổ phần Thủy điện Rào Trăng Ba đã rút công nhân xây lắp ra khỏi công trường nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người lao động. Khu vực Rào Trăng Ba hiện chỉ còn hơn 10 công nhân được phép ở lại vận hành nhà máy thủy điện, bảo vệ an toàn đập và tài sản.
Số người còn lại chủ yếu là chuyên gia kiểm định an toàn đập đã rút về trú tại nhà điều hành của Thủy điện Rào Trăng 4 ở phía bên dưới và di chuyển xuống đồng bằng.
Thanh Hóa, tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Ngày 13 tháng 10, tất cả các phương tiện người lao động của Thanh Hóa đang khai thác trên biển đã tiếp nhận được thông tin bão số 8 vào nơi tránh trú an toàn.
Đã có 6.667 phương tiện với 24.675 lao động vào nơi neo đậu tránh trú bão an toàn tại các âu thuyền, bến cá trong tỉnh.
Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa đã thông báo cấm biển trên địa bàn tỉnh từ 18 giờ ngày 12 tháng 10 cho đến khi có thông báo mở biển.
Dự báo thời tiết ngày 14 tháng 10, Bắc Bộ và Trung Bộ mưa như trút nước.
Dự báo thời tiết ngày 14 tháng 10, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 8.
Bắc Bộ và Trung Bộ mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, có nơi trên 350 mm một đợt.
Các khu vực trên cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Bắc Bộ và Thanh Hóa trời lạnh, vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 22 độ, có nơi dưới 18 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, thời gian mưa dông tập trung vào chiều và tối.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết cho các vùng ngày 14 tháng 10.
Phía Tây Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, trời lạnh, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, thấp nhất từ 19 đến 22 độ, có nơi dưới 18 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, trời lạnh, vùng núi có nơi trời rét. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ, thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
vùng núi có nơi dưới 18 độ. Khu vực Hà Nội có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông rải rác, sáng sớm trời lạnh, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 23 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to, riêng Thừa Thiên Huế có mưa rải rác. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, phía Nam có nơi trên.
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi một đến hai mươi bốn độ thấp nhất từ hai mươi một đến hai mươi bốn độ
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa rào và dông vài nơi, riêng phía Nam cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mưa rào và dông vài nơi, chiều và tối cục bộ có mưa vừa mưa to, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ, thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
Khu vực Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi, chiều và tối cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ và nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Hà Tĩnh, 5 hồ chứa xả tràn, bộ đội giúp dân phòng chống bão số 8.
Để chủ động ứng phó với bão số 8, tên quốc tế là Kompasu, năm hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã xả tràn nhằm đảm bảo cho công trình và hạ du.
Lực lượng bộ đội biên phòng cũng xuống giúp dân ứng phó với mưa bão.
Trao đổi với Thanh niên, ông Trần Mạnh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Nam Hà Tĩnh cho biết.
Trước dự báo Hà Tĩnh sẽ có các đợt mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 8, công ty đã xả tràn 5 hồ chứa nước nhằm đảm bảo an toàn cho công trình và vùng hạ du.
Theo ông Cường, từ ngày 8 tháng 10 tới nay, công ty đã xả tràn 5 hồ chứa với lưu lượng từ 5 đến 200 mét khối một giây, gồm hồ Bộc Nguyên, hồ Kim Sơn, hồ Sông Giác, hồ Thượng Sông Chí và hồ Tàu Voi.
Trước lúc xả tràn, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy lợi Nam Hà Tĩnh đã thông báo cho các huyện, thị xã, thành phố và các xã chịu ảnh hưởng trực tiếp do xả tràn, khẩn trương thông báo đôn đốc và hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Sẵn sàng ứng phó với các sự cố có thể xảy ra.
Trao đổi với thanh niên, một cán bộ Chi cục Thủy lợi tỉnh Hà Tĩnh cho hay, các hồ chứa trên địa bàn tỉnh đang đạt phổ biến từ 75 đến 95% dung tích thiết kế.
Riêng các hồ chứa lớn như Ngàn Trươi, Kẻ Gỗ hiện mới đạt 46 đến 64% dung tích thiết kế.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh, đơn vị này sẽ duy trì 100% quân số và bố trí 21 tàu xuồng cano và 22 ô tô cùng các vật tư.
Phương tiện khác để sẵn sàng cơ động thực hiện nhiệm vụ phòng chống bão số 8.
Hiện lực lượng biên phòng ở khu vực các xã Bãi Ngang cũng đã tổ chức hỗ trợ ngư dân và người dân neo đậu tàu thuyền.
Chằng néo nhà cửa để tránh thiệt hại do bão số 8 gây ra.
Ông Nguyễn Kiều Hưng, Phó Chủ tịch UBND huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh cho hay, hiện địa phương này lên phương án di rời 437 hộ dân.
Với 1.485 nhân khẩu nằm ở vùng có nguy cơ sạt lở đất đến nơi tránh trú an toàn.
Ubnd huyện Hương Sơn cũng đã chỉ đạo các xã thị trấn trên địa bàn khẩn trương rà soát, bổ sung các vùng có nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất và ngập úng để thực hiện phương án ứng phó.